Nếu như cách đây hơn một năm, giá lợn hơi sụt giảm tới mốc 17.000 đồng một kg.
Thì trong vòng hơn một tháng qua, giá mặt hàng này lại liên tục tăng giá mạnh trên phạm vi cả nước.
Hiện tại, giá thịt lợn hơi phổ biến ở mức 48 49 đồng một kg, gấp khoảng 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại Đồng Nai, thủ phủ chăn nuôi lợn của miền Nam, giá lợn hơi lên tới 50.000 đồng một kg.
Vậy đâu là nguyên nhân của hiện tượng này? Có hay không bàn tay của các đầu nậu, các thương lái nước ngoài như một số người dân phỏng đoán?
Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định giá lợn tăng mạnh trong những ngày qua trên quy mô toàn quốc.
Không phải do phía thương lái Trung Quốc tăng thu mua, mà hoàn toàn do việc điều tiết cung cầu trong nước.
Trong cái 3 tháng đầu năm 2017 chúng ta đã giảm tới

Chúng ta không tăng tiếp nữa.
Thế nên là đến bây giờ thì cái lợn thịt bắt đầu nó mới phản ứng ra.
Bởi vì con nái thì không phải là giảm con nái mà ngày mai nó giảm con lợn thịt ngay.
Bởi vì 6 tháng, gần thời gian mang thai, thời gian chửa đẻ một năm sau thì nó mới có tác dụng.
Thì đến bây giờ là nó đã phản ánh được cái chính sách mà giảm cung và tăng cầu của chúng ta.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, mức giá hợp lý vừa bảo đảm lợi nhuận của người chăn.
Nuôi và ổn định giá cả thị trường là mức trên dưới 40.000 đồng một kg.
Việc giá cả hiện nay tăng lên tới 50.000 đồng một kg có dấu hiệu của việc găm hàng, tạo sốt ảo trên thị trường.
Trước tình hình này, Cục Chăn nuôi khuyến cáo người nuôi lợn không nên găm hàng chờ giá lên cao nữa.
Bởi đó là hành động lợi bất cập hại.
Khi lợn đến tuổi xuất chuồng thì bán, không giữ.
Bởi vì Tạ Tạo Mốt đang là thời điểm tốt nhất.
Ta giữ. Có mấy.

Cái thứ nhất là càng to thì chi phí thức ăn càng nhiều.
Và thời điểm một vài tháng nữa, khi mùa hè cao điểm đến ấy,
Thì cái nhu cầu thịt lợn của chúng ta nó giảm đi.
Thế mà lúc bây giờ chúng ta để lợn to rất là khó bán.
Thì rất dễ có thể xảy ra lại đào giá như mọi năm.
Giá lợn tăng cũng làm xuất hiện một số nguy cơ như tạo thông tin thất thiệt gây nhiễu loạn thị trường.
Lạm dụng các chất kích thích, chất tạo nạc để tối đa hóa lợi nhuận.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương tăng cường quản lý đàn lợn.
Tăng cường kiểm tra, giám sát và liên tục thông tin cho người dân về thị trường tiêu thụ.
Bảo đảm việc chăn nuôi và mua bán thịt lợn diễn ra ổn định và lành mạnh.